Truyền hình Nhân dân đã phản ánh về tình trạng lạm thu trong giáo dục.
Cụ thể là ở trường Trung học cơ sở Ba Đình, Hà Nội.
Chúng tôi xin tiếp tục được đề cập đến những khoản thu vượt mức quy định tiền của phụ huynh học sinh.
Cũng như những dấu hiệu sai phạm trong thu chi tài chính của cơ sở giáo dục này từ nhiều năm nay.
Vẫn chưa được xử lý rứt điểm, khiến giáo viên và phụ huynh bức xúc.
Theo quy định của ngành giáo dục và đào tạo Hà Nội.
Việc thu hỗ trợ giáo dục dạy nghề và thi nghề đối với học sinh khối lớp 9 là 40.000 đồng một học sinh.
Thế nhưng trường Trung học cơ sở Ba Đình, Hà Nội trong 2 năm học 2013 2014 và
Đã mạnh dạn thu 200.000 đồng một học sinh.
Và có một điều là trong cuộc họp các trưởng ban phụ huynh để phổ biến các khoản thu.
Đối với các bậc phụ huynh trước đó của nhà trường không hề có nội dung này.
Chị là người đi họp.
Và không có cái nội đấy trong cái nội dung cuộc họp của trưởng ban phụ huynh các lớp.
Đấy, mà chỉ có bắt đầu cuộc họp thì cô giáo chủ nhiệm lớp 9Y là yêu cầu rằng là nhà trường đề nghị.
Còn nhà trường, ban giám hiệu hay ai đề nghị cái chuyện đấy thì chị không biết.
Nhưng khi học xong chị có xuống gặp cô Bình.
Và chị chỉ có đề nghị cô Bình rằng là thực ra chúng tôi chỉ là phụ huynh.
Nên là đề nghị cô là cho một cái văn bản thu để chúng tôi cuối học kỳ chúng tôi báo cáo lại phụ huynh.
Và cô Bình đồng ý, nhưng mà nói tóm lại là đến buổi họp cuối năm thì cũng không có cái gì để bọn chị báo cáo lại.
Cô Bình mà vị phụ huynh này nhắc đến là hiệu trưởng trường Trung học cơ sở Ba Đình, Hà Nội.
Điều đáng nói là kể cả 40.000 đồng trong tổng số 200.000 của mỗi em học sinh đóng góp.
Cũng không được sử dụng như mục đích của nó là hỗ trợ cho giáo viên dạy nghề.
Nhưng bản thân chúng tôi là những giáo viên dạy nghề thì không hề có cái bồi dưỡng nào từ cái phần thu tiền đấy.
Mà đồng chí Bình quy định đấy là trong 19 tiết chúng tôi bắt buộc phải dạy.
Như vậy, một mặt nhà trường vẫn thu vượt mức quy định gấp 5 lần số tiền hỗ trợ dạy nghề đối với các em học sinh.
Mặt khác, khoản tiền đáng lẽ ra phải chi trả cho các giáo viên trực tiếp tham gia công tác dạy nghề.
Thì với lý do đây là những tiết học nằm trong quy định 19 tiết dạy bắt buộc nên không chi.
Vậy số tiền hơn 120 triệu đồng của thu từ hỗ trợ dạy nghề sẽ chi vào mục đích gì?
Bên cạnh đó là khoản thu tiền học tăng cường.
Các môn học văn hóa đối với học sinh khối 7, 8, 9 năm học 2013-2014 có dấu hiệu không đúng quy định.
Theo quy định, khoản thu này học sinh sẽ nộp trực tiếp 100% cho bộ phận tài vụ nhà trường để vào sổ sách chứng từ.
Sau đó, bộ phận tài vụ sẽ trích trả cho giáo viên trực tiếp đứng lớp là 70%, giữ lại nhà trường 30%.
Trong đó 15% đầu tư cơ sở vật chất, 15% cho hoạt động quản lý.
Nhà trường chỉ thu khoảng 30%, còn 70% còn lại giáo viên chủ nhiệm tự chi cho các giáo viên trực tiếp dạy.
Thế thì tôi thấy là cái này nó không minh bạch.
Không minh bạch thì tôi có hỏi cái cô kế toán là tại sao lại số liệu lại không đúng.
Thì cô ấy bảo là thì bọn em có thu đâu.
Để làm rõ vấn đề, phóng viên đã liên hệ với phòng giáo dục quận Ba Đình, Hà Nội.
Mặc dù đã đồng ý với lịch hẹn làm việc, nhưng khi phóng viên có mặt.
Bà Hà Thị Ngọc, Phó trưởng phòng giáo dục quận Ba Đình.
Đã từ chối trả lời.
Tuy nhiên, trong cuộc trao đổi, bà Ngọc cũng khẳng định.
Việc thu tiền hỗ trợ dạy nghề của trường trung học cơ sở Ba Đình là vượt mức quy định lớn.
Khi chị kiểm tra về vấn đề thu nghề thì theo quy.
Thì thu nghề của học sinh là 40.000 đồng trong một năm học.
Với trường trung học cơ sở Ba Đình trong năm đó là đã vận dụng thô 200 trên một khóa.
Học một cái khóa một năm học nghề thì chị đã kết luận là thu nhập.
Năm nào, ngành giáo dục và đào tạo cũng ra quân kiểm tra, thanh tra để chấn chỉnh tình trạng lạm thu.
Số lượng đoàn thanh tra kiểm tra năm sau nhiều hơn năm trước.
Diện giám sát cũng ngày càng mở rộng, song hiệu quả dường như vẫn chưa được như mong muốn.
Nên chăng Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng như các cơ quan quản lý.
Cần có quy định rõ ràng hơn về mức thu, kể cả các khoản tự nguyện.
Để hạn chế tối đa tình trạng lạm thu vào mỗi dịp năm học.